Trung Quốc vừa thông qua gói ngân sách trị giá hơn 60 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 8,7 tỷ đô la Mỹ.
Để đối phó với dịch vị viêm phổi do virus corona gây ra.
Hiện đã có tới 82 người tử vong và gần 3.000 người nhiễm virus này.
Theo thông cáo của Bộ Tài chính Trung Quốc, bộ này cùng với Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc sẽ dùng 8,7 tỷ đô la Mỹ.
Để đối phó với dịch bệnh chết chóc đang hoành hành do virus corona chủng mới gây ra.
Theo đó, quỹ này sẽ được dùng cho các dịch vụ y tế cộng đồng ngăn chặn dịch.
Thông cáo nhấn mạnh sẽ không để xảy ra tình trạng sử dụng sai mục đích hay chiếm dụng quỹ.
Đến nay, dịch viêm phổi do virus corona chủng mới đã khiến 82 người tử vong, hơn 2.800 người ở Trung Quốc nhiễm bệnh.
Nhằm ngăn chặn dịch lan rộng, giới chức Trung Quốc đã áp dụng nhiều biện pháp.
Trong đó có việc phong tỏa 18 thành phố, cách ly gần 60 triệu dân.
Tuy nhiên, trước khi lệnh cách ly hạn chế đi lại được ban hành, khoảng 5 triệu người đã kịp rời Vũ Hán.
Hiện dịch viêm phổi do virus corona mới gây ra đã lan ra nhiều nước trên thế giới.
Buộc các chính phủ phải vào cuộc đối phó ngăn dịch lây lan.